Là thông tin chi tiết. Chiều qua ngày 23 tháng 11, sau nhiều lần xét xử, 11 lần trả hồ sơ điều tra bổ sung, Tòa án Nhân dân tỉnh Bình Phước đã tuyên phạt bị cáo Ngô Minh Chiến, giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên phòng khám đa khoa Tâm Đức, trú tại phường Tân Xuân, thành phố Đồng Xoài, Bình Phước, 13 năm tù về tội lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản. Theo cáo trạng, tháng 12 năm 2009, bị cáo Ngô Minh Chiến cho vay ngân hàng 8.
Đồng. Do cần tiền để đáo hạn ngân hàng, ngày 13 tháng 7 năm 2010, vợ chồng bị cáo Chiến cùng ông Nguyễn Văn Tuệ đến phòng công chứng số 1 Bình Phước soạn thảo hợp đồng vay của ông Tuệ 9 tỷ đồng.
Mặc dù lời khai các bên còn mâu thuẫn về số nợ gốc và lãi, nhưng có căn cứ xác định số tiền gốc mà ông Tuệ cho bị cáo Chiến vay hơn 8,76 tỷ đồng.
Sau đó bị cáo Chiến trả ông Tuệ 3 lần vào năm 2000.
Với số tiền 6,5 tỷ đồng và còn nợ hơn 2,26 tỷ đồng.
Nhằm chiếm đoạt tiền của ông Tuệ, ngày mười tháng 1 năm 2014, Chiến đã dùng thủ đoạn gian dối cung cấp tờ giấy trả nợ ngày 31 tháng 12 năm 2010 cho cơ quan điều tra để làm chứng cứ, chứng minh đã trả hết tiền cho ông Tuệ.
Hội đồng xét xử tuyên phạt bị cáo Ngô Minh Chiến 13 năm tù về tội lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Ngoài ra, bị cáo Ngô Minh Chiến và những người liên quan phải trả tiền gốc hơn 2,26 tỷ đồng.
Tiền lãi là hơn 2,22 tỷ đồng.
Với hành vi trộm cắp tài sản, đối tượng Lê Văn Công, 19 tuổi, trú phường Phổ Minh, thị xã Đức Phổ, vừa bị công an thị xã Đức Phổ, tỉnh Quảng Ngãi bắt giữ.
Trước đó, ngày 13 tháng 11, chị Nguyễn Thị Quang, 46 tuổi, trú phường Phổ Minh, thị xã Đức Phổ, thuê nhóm thợ về sửa nhà bị tốc mái do bão số 9 gây ra.
Đối tượng Lê Văn Công trong lúc sửa mái tôn đã đột nhập vào phòng ngủ gia đình, lấy trộm hai chỉ vàng.
Đối tượng mang vàng đi bán được trên 10 triệu đồng và dùng.
Tiền tiêu xài. Công an thị xã Đức Phổ, tỉnh Quảng Ngãi đã khẩn trương điều tra và làm rõ.
Sáu học sinh tham gia đánh hội đồng một nữ sinh lớp 8 ở Thanh Hóa bị đình chỉ học một tuần và nhận hạnh kiểm trung bình tháng 11.
Ngày 23 tháng 11, Hội đồng kỷ luật trường Trung học cơ sở Nguyễn Văn Trỗi, phường Ngọc Trạo, thành phố Thanh Hóa, tỉnh Thanh Hóa.
Cùng các đơn vị có liên quan đã họp đưa ra hình thức xử lý kỷ luật đối với những học sinh tham gia đánh hội đồng một nữ sinh của nhà trường, dẫn tới nhập viện hôm 18 tháng 11 vừa qua.
Những học sinh tham gia đánh hội đồng gồm 3 học sinh lớp 8 trường Trung học cơ sở Nguyễn Văn Trỗi, một học sinh trường Trung học cơ sở Hàm Rồng và một học sinh lớp 8 trường Trung học cơ sở Lê Lợi, phường Đông Vệ, thành phố Thanh Hóa đều bị đình chỉ học tập một tuần, xếp loại hạnh kiểm trung bình trong tháng 11 năm 2020, đồng thời cảnh cáo trước cờ.
Hiệu trưởng trường Trung học cơ sở Nguyễn Văn Trỗi cũng cho biết hiện nữ sinh bị đánh hội đồng đã đến trường học tập bình thường, sức khỏe đã ổn định trở lại.
Trước đó do mâu thuẫn khi trao đổi trên mạng xã hội nên hai học sinh của trường Trung học cơ sở Nguyễn Văn Trỗi, phường Ngọc Trạo, thành phố Thanh Hóa hẹn nhau sau giờ buổi học sáng đến khu vực sân bóng ở phường Đông Vệ, thành phố Thanh Hóa để giải quyết.
Trong lúc nói chuyện, hai bên có xảy ra xô xát và có một số học sinh đứng xem quay clip.
Nữ sinh lớp 8 bị 6 học sinh khác túm tóc giật ngã, dùng tay chân đấm đá vào người.
Đáng nói, tại thời điểm xảy ra vụ việc, xung quanh có hàng chục học sinh khác, cả nam và nữ, nhưng không ai vào can ngăn, thậm chí có nhiều người còn cười đùa, hò hét cổ vũ.
Qua một ngày tìm kiếm với tinh thần trách nhiệm cao, đến 16 h ngày 23 tháng 11, các lực lượng vẫn chưa tìm thấy thêm nạn nhân nào trong số 11 người mất tích còn lại trong vụ sạt lở tại thủy điện Rào Trăng Ba.
Tuy nhiên, trong quá trình tìm kiếm, các lực lượng cứu nạn đã phát hiện được một số đồ dùng cá nhân và các phần nhà nghỉ công nhân cùng một số phương tiện máy móc cơ giới.
Hàng trăm cán bộ chiến sĩ quân đội, công an, biên phòng, các lực lượng khác cùng 6 máy múc, 4 máy hút nước công suất lớn được huy động vào hiện trường tổ chức tìm kiếm theo các hướng, từ hiện trường sạt lở xuống suối Rào Trăng, dọc suối từ thượng lưu về phía hạ lưu và ngược lại.
Trong đó, lực lượng cứu hộ tập trung vào tìm kiếm ở khu vực dưới lòng suối.
Đến nay, lực lượng tham gia cứu nạn đã phát hiện 6 thi thể công nhân bị vùi lấp trong vụ sạt lở tại nhà máy thủy điện Rào Trăng 3, 11 nạn nhân khác vẫn chưa được tìm thấy.
Trong ngày hôm nay 24 tháng 11, với quyết tâm cao nhất, các lực lượng cứu nạn tiếp tục đẩy nhanh công tác tìm kiếm, tranh thủ thời tiết thuận lợi, tận dụng từng giờ từng phút để tìm kiếm 11 nạn nhân đang mất tích.
Thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin nhanh sáng nay. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào.